các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện nay với tình hình F tại tp hcm có dấu hiệu tăng, việc tiếp cận với thuốc kháng virus covid mười chín đối với người dân rất quan trọng.
Tuy nhiên, theo ông Nguyễn Hoài Nam, thời gian qua vẫn xuất hiện có một số nhà thuốc bán thuốc Monopiravir không kê đơn.
Chính vì vậy, Sở Y tế Tp hcm yêu cầu các nhà thuốc tuân thủ những quy định và hướng dẫn người dân sử dụng thuốc an toàn.
Liên quan đến vấn đề người dân khó tiếp cận được nguồn thuốc, Thạc sĩ Lê Ngọc Danh, Phó trưởng phòng nghiệp vụ Dược, Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Việc người dân muốn mua thuốc phải có đơn thuốc được bác sĩ kê đơn, xác nhận của địa phương.
Việc này không phải làm khó người dân mà chúng tôi đang bảo vệ người dân.
Vì nếu người bệnh tiếp cận không đúng thuốc, không phải là bác sĩ kê đơn, việc sử dụng sai sẽ để lại hậu quả cho sức khỏe.
Theo quy định và hướng dẫn của Sở Y tế tp Hcm, người được hành nghề bán thuốc phải được đào tạo, cập nhật kiến thức, trao đổi thông tin chuyên môn pháp luật về dược.
Có chứng chỉ hành nghề dược, chịu trách nhiệm chuyên môn của cơ sở kinh doanh hoặc ủy quyền khi.
Vắng mặt. Việc từ chối thực hiện hoạt động chuyên môn trái với quy định của pháp luật hoặc đạo đức nghề nghiệp.
Thạc sĩ Lê Ngọc Danh cũng cho biết thêm, hiện nay vẫn còn xuất hiện tình trạng nhiều nhà thuốc găm hàng tăng giá, khiến nhiều người dân hạn chế tiếp cận thuốc hơn.
Trong buổi tập huấn, Sở Y tế Tp hcm cũng khẳng định hiện nay trên thị trường chỉ có thuốc Monopiravir do ba công ty Việt Nam được cấp phép sản xuất.
Và thuốc Molnupiravir nhập vào Việt Nam theo đường viện trợ.
Những loại thuốc kháng virus SARS-CoV-2 trôi nổi trên thị trường.
Hiện nay đều không được Bộ Y tế đảm bảo về chất lượng nguồn gốc.
Để đảm bảo an toàn về công tác kê đơn thuốc và kinh doanh trong điều trị COVID-19.
Ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm nhấn mạnh.
Sở Y tế sẽ tổ chức các buổi tập huấn thường xuyên, nhất là liên quan đến đơn thuốc kháng virus.
Lực lượng y tế cần có hướng dẫn cách sử dụng cho người đến mua vì họ có thể mua cho người nhà hoặc mua trực tiếp.
Đồng thời, cần có tư vấn những lưu ý khi dùng thuốc, nếu xảy ra tác dụng phụ không mong muốn thì được xử lý cụ thể ra sao.
Và xử lý nghiêm các trường hợp nhà thuốc găm hàng, bán hàng nhập lậu hoặc hàng giả, thanh tra kiểm tra thường xuyên về chất lượng cũng như yêu cầu các nhà thuốc bán giá niêm yết công khai.